Đối tượng Phạm Đình Nhu sinh năm 1968, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Long.
Có trụ sở tại thôn Thanh Long, xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ công an tỉnh Bình Phước.
Bắt giữ tạm giam về hành vi trốn thuế.
Qua đấu tranh bước đầu, ban chuyên án xác định từ tháng 8 năm 2012 đến tháng 5 năm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Long do Phạm Đình Nhu làm giám đốc đã xuất bán hàng hóa là mủ cao su và hạt điều.
Với số lượng lớn cho các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh với tổng doanh thu gần 130 tỷ đồng.
Tuy nhiên đã bỏ ngoài sổ sách kế toán, không kê khai nộp thuế nhằm mục đích trốn thuế giá trị gia tăng.
Và thuế thu nhập doanh nghiệp với tổng số tiền thuế trốn là gần 7 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét tại nơi ở và công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Long, lực lượng chức năng đã thu giữ.
Nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan đến hành vi trốn thuế của Phạm Đình Nhu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam đối với Phạm Đình Nhu để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.